Theo Tổng cục Thống kê, trong tháng 4 này, cả nước có gần 15.000 doanh nghiệp thành lập mới, còn trong cả 4 tháng đầu năm, cả nước đã có hơn 60.000 doanh nghiệp thành lập mới và doanh nghiệp quay trở lại hoạt động.
Tính chung 4 tháng đầu năm nay, cả nước có hơn 43.300 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới, với tổng vốn đăng ký là hơn 542.000 tỷ đồng.
Vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp thành lập mới đạt 12,5 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, còn có hơn 17.460 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, tăng 52,6% so với cùng kỳ năm trước, nâng tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và doanh nghiệp quay trở lại hoạt động trong 4 tháng năm nay lên hơn 60.000 doanh nghiệp.
Trong 4 tháng đầu năm 2019, còn có hơn 17.260 doanh nghiệp ngừng hoạt động chờ làm thủ tục giải thể.